Và đánh bạc. Qua khám xét nơi ở, lực lượng chức năng thu giữ 11 ô tô, 510 triệu đồng tiền mặt, 15 máy tính các loại, 35 điện thoại di động và nhiều đồ vật, tài liệu khác có liên quan đến hành vi phạm tội.
Cũng tại tỉnh Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Hà Tĩnh đã xóa thành công đường dây đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá liên tỉnh với quy mô giao dịch đến nay gần 2.000 tỷ đồng, khởi tố 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Thì ngay từ đầu năm, lãnh đạo công an tỉnh đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ mà chủ.
Khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng. Trước đó, Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá độ bóng đá qua trang bóng.
Trong đường dây này có 4 đối tượng ở thành phố Từ Sơn gồm Nguyễn Duy Tùng, Trần Thị Thơm, Chu Văn Hà và Phạm Văn Mạnh, cùng hai đối tượng khác là Nguyễn Văn Anh ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Xuân Quỳnh ở huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu quản lý.
Điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay. Lúc nhận thì em sau em sẽ giao cho Thơm và Hà và Vinh ạ. Thì là giao đô 9 và 10, 9 hoặc 10 tùy từng người. Thì thanh toán theo tuần, vào thứ hai hàng tuần và tiền mặt.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hưng Yên đã triệt phá thành công đường dây cá độ bóng đá, cho vay lãi nặng qua mạng Internet quy mô cực lớn.
Với tổng số tiền giao dịch.
Hơn 1.000 tỷ đồng.
Quá trình điều tra ban đầu xác định đường dây trên do Nguyễn Đăng Phong, sinh năm 1993, Phạm Tuấn Anh, sinh năm 1993 cầm đầu.
Quá trình bắt giữ và khám xét, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng ngắn và 7 viên đạn, một cây kiếm, hai bộ máy vi tính cùng các thiết bị kết nối mạng Internet.
Bốn chiếc điện thoại di động thông minh các loại, gần 200 triệu đồng tiền mặt, 8 thẻ ngân hàng và nhiều chứng minh nhân dân, căn cước công dân.
Hơn 5.000 trang tài liệu liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá cho vay lãi nặng của các đối tượng.
Hoạt động của các đối tượng trong đường dây rất là tinh vi và khép kín.
Toàn bộ cái việc giao dịch cá độ bóng đá, chuyển tiền đều thực hiện thông qua các ứng dụng mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram và các đối tượng mua nhiều sim rác để giao dịch, chuyển tiền với nhau gây khó khăn trong quá trình khám phá, điều tra.
Hiện nay, thay vì hình thức cá cược trực tiếp, các con bạc và nhà cái nhận kèo cá độ qua mạng.
Với hàng loạt các trang web cá độ bóng đá hoạt động, các trang web này đặt máy chủ tại nước ngoài và chạy quảng cáo trên các website, nền tảng tìm kiếm trong nước một cách công khai, giúp việc tiếp cận với các con bạc dễ dàng hơn.
Tận dụng tối đa công nghệ, các đối tượng tổ chức nhận kèo cá độ còn nhắn tin rác tới số điện thoại của nhiều người.
Để công khai mời gọi chơi cờ bạc. Các hội nhóm mạng xã hội như Facebook, Telegram, Zalo được các đối tượng sử dụng để tương tác thảo luận sôi nổi các hoạt động đặt cược.
Mặt khác, có những nhóm hoạt động theo hình thức đa cấp.
Một người đại diện nhận đặt cược hộ nhiều người khác để ăn tiền chênh lệch, hoa hồng, tạo thành một đường dây khép kín.
Những người tham gia đường dây cá độ này có thể bị uy hiếp, đe dọa đến tính mạng hay người thân nếu thua không có tiền trả cho nhà cái.
Để đối phó với cơ quan chức năng, nhóm đối tượng trên đã sử dụng các nền tảng mạng xã hội, sim rác, thiết bị kết nối Internet và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như chuyển tiền hàng, vay tiền.
Hậu quả của vấn nạn này thì quá rõ, từ tiền mất, tàn nát nhà cửa đến mất cả mạng sống.
Thực tiễn thì qua công tác theo dõi công tác phòng chống đấu tranh xử lý đối với tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Chúng ta thấy rằng là cái có vẫn còn những cái bất cập.
Thứ nhất là trong cái bất cập về cái việc quản lý nhà nước vẫn còn nhiều cái sơ hở của nhiều bộ ngành.
Cái thứ hai nữa là cái chế tài xử lý hiện nay cũng còn nhiều cái là nó còn nhẹ, cho nên là cũng cần phải xem xét các cơ quan chức năng trong quá trình đấu tranh xử lý.
Cũng cần phải có nghiên cứu để tham mưu, để đề xuất với cả Chính phủ, đề xuất với cả Quốc hội.
Có thể sẽ phải bổ sung thêm hình phạt nó nghiêm khắc hơn để đảm bảo tính răn đe, phòng ngừa chung.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc không chỉ vi phạm pháp luật mà còn tiềm ẩn phát sinh nhiều tệ nạn khác như tín dụng đen, tội phạm hình sự.
Chính vì thế, trong đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bên cạnh thực hiện đồng bộ nhiều nhiệm vụ.
Công an các địa phương đã tập trung đấu tranh mạnh mẽ, quyết liệt nhằm ngăn chặn tệ nạn đánh bạc, xử lý nghiêm đối với các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc.